Còn trong sáng ngày hôm nay tại Nghệ An và Hà Tĩnh tiếp tục ghi nhận 18 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Cụ thể, từ 19 h ngày 25 tháng 6 đến 7 h sáng ngày 26 tháng 6, trên địa bàn Nghệ An phát hiện thêm 11 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Nâng tổng số trường hợp dương tính lên 62, trong đó thành phố Vinh có 34 trường hợp, huyện Diễn Châu 9 trường hợp, số còn lại ở các huyện khác.
Toàn bộ số mẫu xét nghiệm cộng đồng gồm 3.853 mẫu xét nghiệm của người dân phường Vinh Tân và phường Hồng Sơn, thành phố Vinh được lấy vào đêm ngày 24 tháng 6 cho kết quả âm tính.
Tại Hà Tĩnh ghi nhận thêm 7 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong một gia đình tại thành phố Hà Tĩnh.
Các trường hợp trên đã được cách ly trước đó theo quy định, trong gia đình đã có hai người mắc covid mười chín.
Hiện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh và các ngành chức năng đang tiến hành điều tra, truy vết các trường hợp liên quan.
Như vậy, từ ngày 4 tháng 6 đến nay, Hà Tĩnh đã có 91 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.